Ngày 25 tháng 1, Ủy ban Nhân dân huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội đã phát đi thông báo.
Về việc tạm dừng tổ chức lễ hội, không đón khách tham quan tại di tích thắng cảnh Hương Sơn, tức Chùa Hương.
Theo huyện Mỹ Đức, đến nay mọi công tác chuẩn bị cho lễ hội đã được hoàn tất.
Tuy nhiên, diễn biến dịch COVID-19 vẫn còn phức tạp nên Ủy ban Nhân dân huyện Mỹ Đức thông báo.
Tạm dừng tổ chức lễ hội, không đón khách tham quan tại khu di tích thắng cảnh Hương Sơn.
Chùa Hương năm 2022 cho đến khi có thông báo mới.
Trước đó, lễ hội Chùa Hương năm 2022 dự kiến diễn ra trong 3 tháng.
Từ ngày 2 tháng 2 đến hết ngày 30 tháng 5, tức là từ mùng 2 tháng Giêng cho đến ngày 30 tháng 3 năm Nhâm Dần.
Lễ khai hội sẽ được tổ chức vào mùng 6 tháng Giêng.
chùa hương năm hai nghìn hai mươi hai dự kiến diễn ra trong ba tháng tức là từ mùng sáu tháng năm nhân dân